Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội vừa ban hành quy chế về quản lý và sử dụng sổ điểm điện tử.
Áp dụng từ năm học này đối với tất cả các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Quy định về việc cập nhật điểm trong sổ điểm điện tử nêu rõ.
Giáo viên bộ môn trực tiếp nhập điểm vào sổ điểm điện tử theo định kỳ.
Điểm số được cập nhật vào sổ điểm này phải thống nhất với điểm trong sổ ghi điểm giấy cá nhân của giáo viên.
Ban giám hiệu định kỳ kiểm tra tiến độ, tỷ lệ đánh giá điểm kiểm tra theo quy định vào cuối mỗi tháng của năm học.
Kết quả kiểm tra lấy làm căn cứ xếp loại việc thực hiện tiến độ kiểm tra, đánh giá học sinh mỗi tháng trên một học kỳ.
Quy chế còn quy định việc điều chỉnh các sai sót trong quá trình nhập thông tin, điểm số trên phần mềm.
Theo đề nghị của giáo viên phải được sự đồng ý của hiệu trưởng, có lưu vết trên hệ thống.
Khi sửa chữa dữ liệu phải có sự chứng kiến của đại diện ban giám hiệu, ban quản trị và người đề nghị.
Chỉnh sửa số liệu và được ghi nhận đầy đủ các điều chỉnh trong hồ sơ lưu trữ.